Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đồng chí Quốc Thanh Côn, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Công an Trung Quốc đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chào mừng chuyến thăm Việt Nam và đồng chủ trì hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 5 Việt Nam Trung Quốc của Bộ trưởng Quách Thanh Côn và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Trung Quốc.
Đánh giá cao kết quả chuyến thăm và kết quả hội đàm giữa Bộ Công an hai nước, qua đồng chí Quách Thanh Côn, Thủ tướng chuyển lời cảm ơn đến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình, Thủ tướng Lý Khắc Cường và các đồng chí lãnh đạo Đảng Nhà nước Trung Quốc khác đã đón tiếp trọng thị đoàn đại biểu cấp cao Đảng Nhà nước Việt Nam sang thăm chính thức Trung Quốc vào giữa tháng 9 vừa qua.
Thủ tướng nêu rõ về kết quả hợp tác của Bộ Công an hai bên, chính phủ hai nước tạo điều kiện cho Bộ Công an hai nước hợp tác hiệu quả hơn.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác đối tác chiến lược toàn diện.
Thủ tướng đề nghị hai bên thực hiện nghiêm những thỏa thuận mà lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước đã thống nhất.
Tiếp tục tăng cường trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm công nghệ cao, tội phạm mua bán người, tội phạm ma túy.
Phối hợp mở các đợt cao điểm chấn áp tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm mua bán người, tội phạm ma túy, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Về phần mình, Bộ trưởng Quách Thanh Côn bày tỏ vui mừng sang thăm Việt Nam, cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp.
Chuyển lời thăm hỏi và chúc sức khỏe của Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, chúc mừng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có chuyến thăm Trung Quốc thành công.
Bộ trưởng Quách Thanh Côn cho biết, Bộ Công an hai nước vừa tổ chức hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 5 thành công.
Qua đó tiếp tục đẩy mạnh những thỏa thuận hợp tác giữa lực lượng công an hai nước trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, tội phạm mua bán người, tội phạm ma túy, tội phạm trên không gian mạng, tội phạm tiền giả.